Thưa quý vị, ngày hôm nay thì toàn bộ Bắc Bộ và một số nơi của Bắc Trung Bộ.
Sẽ nằm trọn trong vùng tác động của không khí lạnh và được xem là ngày rét nhất.
Khi không chỉ có nhiệt độ thấp mà còn kèm theo cả mưa và gió.
Ngoài trang phục phù hợp thì quý vị có thể thêm một chút gừng, tiêu hay là tỏi.
Vào các món ăn hoặc là uống thêm trà gừng, trà quế để vừa làm ấm cơ thể vừa tăng sức đề kháng.
Và dù rất rét nhưng quý vị cũng nên nhớ là loại bỏ hoàn toàn thói quen sưởi ấm bằng than.
Đặc biệt là trong phòng kín, bởi rất nhiều vụ việc đau lòng thì đã xảy ra rồi.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng trong cả nước sẽ được chúng tôi đề cập ở phần cuối của chương trình.

hẹn gặp lại